Vào thời điểm này, bà con nhân dân đang lên nương chuẩn bị bước vào vụ sản xuất mới.
Việc đốt nương rẫy diễn ra phổ biến, như vậy rất dễ gây ra những vụ cháy rừng.
Tỉnh Lai Châu hiện đang khuyến cáo tới bà con, đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp để xảy ra cháy rừng.
Huyện Nậm Nhùn có trên 74 hectare rừng, tỷ lệ che phủ rừng đạt trên 53.
Để hạn chế các vụ cháy rừng xảy ra, huyện Nậm Nhùn đã tổ chức ký cam kết bảo vệ rừng giữa trưởng bản.
Với Chủ tịch Ủy ban nhân dân các xã, thị trấn, tuyên truyền về luật bảo vệ rừng, phòng chống cháy rừng tới đông đảo người dân.
Tổ chức diễn tập phòng chống cháy rừng tại một số xã.
Thông qua các hoạt động tuyên truyền ý thức phòng chống cháy rừng của người dân đã được nâng lên rõ rệt.
Bà con đã được hưởng cái chính sách dịch vụ môi trường rừng.
Một khu thì huy động bà con là phải một tuần tra hàng ngày.
Mỗi ngày là chia cho 3-4 người đi tuần tra một ngày.
Kiểm tra tuần tra tốt, sợ phòng cháy chữa cháy, sợ bà con lại.
Các cháu nhỏ này bà con đi đun là sẽ cháy rừng, phá rừng.
Mà trong năm nay thì không xảy ra cháy rừng.
Đối với những khu vực có nguy cơ cao xảy ra cháy rừng.
Lực lượng chức năng cùng với các tổ chuyên trách bảo vệ rừng tổ chức phát đường băng cản lửa.
Với cách làm đó, từ đầu mùa khô đến nay, huyện Nậm Nhùn đã không xảy ra một vụ cháy rừng nào.
Tăng cường công tác tuyên truyền tới nhân dân trong công tác phòng cháy cháy rừng.
Bằng các hình thức như là họp dân, họp bản và đến tận người dân để triển khai công tác phòng cháy rừng.
Đặc biệt là cái việc mà đốt lửa của người dùng lửa ở ven rừng của người dân trong những cái mùa đầu mùa vào cái dịp mà khô hanh ấy.
Vào những tháng mùa khô, nguy cơ xảy ra cháy rừng là rất cao.
Tuy nhiên, với những phương án kế hoạch cụ thể như đẩy mạnh công tác tuyên truyền bảo vệ rừng.
Phát huy hiệu quả hoạt động của các tổ đội xung kích phòng chống cháy rừng.
Mà huyện Nậm Nhùn nói riêng và tỉnh Lai Châu nói chung.
Đã triển khai sẽ phát huy hiệu quả nhằm giảm thiểu tối đa các vụ cháy rừng xảy ra.